Theo chuyên gia môi trường Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Với kiểu thời tiết bị bao phủ bởi sương mù dày, gió lặng nên khả năng phát tán các chất ô nhiễm thấp.
Khiến cho ô nhiễm bụi mịn ở mức rất cao.
Tại địa bàn thành phố Hà Nội và các vùng lân cận vẫn ô nhiễm bụi mịn ở ngưỡng đỏ.
Mức có hại cho sức khỏe, khuyến cáo người dân hạn chế các hoạt động ngoài trời.
Ít mở cửa nhà và luôn đeo khẩu trang chống được bụi mịn.
Lúc 16 h ngày 31 tháng 12, hệ thống quan trắc không khí của Tổng cục Môi trường.
Tại 556 Nguyễn Văn Cừ, Gia Lâm, Hà Nội, Hàng Đậu, Phạm Văn Đồng, Minh Khai, Bắc Từ Liêm.
Tri cục Bảo vệ môi trường Cầu Giấy ghi nhận chỉ số AQI ở mức đỏ.
Vườn hoa Hồng Hà Quảng Ninh cũng ở mức kém là
Những người nhạy cảm gặp phải các vấn đề về sức khỏe cần hạn chế ra ngoài.
Những người bình thường ít ảnh hưởng.